Công an thành phố Tây Ninh, tỉnh Tây Ninh đang tạm giữ đối tượng Trương Thị Thu.
Sinh năm 1965, trú tại quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ, là đối tượng trốn truy nã sau 21 năm.
Năm 2002, đối tượng Trương Thị Thu đã thực hiện hành vi trộm cắp tài sản tại chợ phường 3.
Thành phố Tây Ninh. Đối tượng được cơ quan công an cho tại ngoại do nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi.
Lợi dụng sự khoan hồng của pháp luật, đối tượng đã trốn khỏi địa phương.
Sau đó thì đối tượng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tây Ninh ra quyết định truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Qua hơn 20 năm trốn truy nã, đối tượng đã bị bắt giữ tại nhà riêng trên đường Trần Văn Đang.
Khu phố 4, phường 11, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.